Tại địa điểm tập kết của Trung đoàn 52 Tây Tiến năm xưa, nay là đồi Nà Bó, thị trấn Mộc Châu, Sơn La, để ghi nhớ sự anh dũng chiến đấu vì miền Tây Bắc của Tổ quốc và thực hiện nghĩa vụ quốc tế cao cả với nước bạn Lào của Trung đoàn, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc Sơn La đã xây dựng khu di tích lịch sử lưu niệm Trung đoàn 52 Tây Tiến. Đi cùng đoàn chúng tôi đến.